Ngày 5 tháng 3, đồn biên phòng Kỳ Khang, huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh cho biết 8 thuyền viên trên tàu Đức Minh gặp nạn tại khu vực bờ biển Kỳ Anh đã vào bờ an toàn và được chăm sóc sức khỏe kịp thời.
Trước đó vào lúc 3 giờ sáng ngày 5 tháng 3, tàu Đức Minh mang số hiệu 555 do anh Hà Văn Phương sinh năm 1984 làm thuyền trưởng cùng với 7 thuyền viên khác đang chở đá vôi từ phía Bắc vào Quảng Ngãi thì bị mất lái, trôi giạt tự do trên biển.
Đến 5 giờ sáng, tàu trôi giạt vào vùng biển xã Kỳ Phú, huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh và bị nghiêng chìm do va vào đá, nước ngập cabin.
Nhận được thông tin, đồn biên phòng Kỳ Khang đã nhanh chóng triển khai lực lượng phối hợp với các đơn vị ứng cứu các thuyền viên.
Trước cùng ngày, đồn biên phòng Kỳ Khang đã đưa các thuyền viên về đến đơn vị, bố trí nơi ăn nghỉ, đồng thời phối hợp với các lực lượng chức năng bảo vệ phương tiện đang mắc kẹt ngoài biển.